Trong năm 2018, các cấp chính quyền đã có một số cải thiện trong quản trị và hành chính công.
Tuy nhiên, người dân còn nhiều lo ngại về nghèo đói, tăng trưởng kinh tế và tham nhũng.
Đó là một trong những kết quả chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam.
PAPI 2018 được UNDP công bố vào sáng nay.
Theo kết quả khảo sát trên hơn 14.000 người dân tại 63 tỉnh thành.
Bên cạnh các chỉ số như trách nhiệm giải trình với người dân, kiểm soát tham nhũng trong khu vực công.
Papi 2018 còn có thêm chỉ số về quản trị môi trường và quản trị chính quyền số.
Theo chỉ số bảo vệ môi trường, người dân lo ngại về chất lượng nguồn nước sinh hoạt hơn cả ô nhiễm không khí.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng thuộc nhóm đạt điểm thấp nhất khi được đánh giá các chỉ số ô nhiễm môi trường.
Kết quả này cũng cho thấy người dân ít sử dụng cổng thông tin điện tử khi đi làm thủ tục hành chính.
Dù ngân sách các tỉnh đầu tư cho hạ tầng công nghệ thông tin là rất lớn.
Về chỉ số tham nhũng, khoảng gần 60% người được hỏi cho rằng tham nhũng cấp địa phương giảm trong 3 năm qua.
Song chỉ có 50% được hỏi cho rằng tham nhũng cấp quốc gia đã giảm.
PAPI 2018 đánh dấu 10 năm chỉ số này được khảo sát, đánh giá tại Việt Nam và được coi là chỉ số tham khảo khá hữu ích tại nhiều địa phương.
Chỉ số PAPI đã cải thiện rất nhiều trên tất cả các chỉ số.
Từ chỉ số về bộ máy hành chính, về năng lực, về chống tham nhũng.
Về các cái chỉ số đánh giá để làm dân biết, dân kiểm tra, dân thì đều được cải thiện hết.
Tôi tham gia dự án này được vài năm và tôi đánh giá chỉ số này đã đi rất sát với sứ mệnh của UNDP.
Đó là đặt người dân là trung tâm của quá trình.
Qua thời gian, PAPI ngày càng khẳng định là mô hình thúc đẩy quản trị phát triển.
Cũng như thực hiện mục tiêu phát triển bền vững vì một xã hội hòa bình, công bằng và bình đẳng.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều chuyên gia, sau chặng đường 10 năm.
Đã đến lúc PAPI cần thay đổi cách thức khảo sát tiếp cận để ngày càng đạt được kết quả cao hơn.